Tại tỉnh Bắc Kạn, thời gian gần đây, dịch bệnh trên đàn vật nuôi diễn biến hết sức phức tạp.
Trong khi dịch tả lợn châu Phi trên đàn lợn vẫn chưa thể khống chế.
thì dịch viêm da nổi cục trên châu bò đã lại lan rộng.
Còn dịch lở mồm long móng trên đàn vật nuôi cũng có dấu hiệu bùng phát.
Đến nay, tỉnh Bắc Kạn có thêm 17 xã ở tất cả 7 huyện và thành phố công bố dịch tả lợn châu Phi lần 2 trên đàn lợn.
Toàn tỉnh cũng có đến 9 xã có dịch chưa qua 21 ngày kể từ lúc phát hiện dịch.
Đến thời điểm này, tỉnh Bắc Kạn đã có gần 3.800 con lợn bị bệnh và hơn 45.000 con thuộc diện nguy cơ cao bị lây bệnh.
Trong khi đó, dịch viêm da nổi cục trên đàn trâu bò cũng lan rộng.
Đến nay đã có 68 con bò bị bệnh ở ba huyện là Ngân Sơn, Bắc Nẵm và Bạch Thông.
Ngoài ra, đàn vật nuôi tại tỉnh Bắc Kạn còn phải đối mặt với dịch lở mồm long móng hiện đã xuất hiện tại hai huyện là Chợ Đồn và Ngân Sơn.